Tại Hà Nội, Ủy ban Quốc gia phối hợp với Bộ Y tế, Liên hiệp Hội Việt Nam UNAIDS phối hợp với tổ chức hội thảo tăng cường hiệu quả hợp tác giữa các tổ chức xã hội với các đối tác trong phòng chống HIV/AIDS và điều trị nghiện ma túy. Đến dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Những năm qua, thông qua việc triển khai hiệu quả các chương trình, dự án y tế đã góp phần giúp người nhiễm HIVS được chữa trị và hòa nhập cộng đồng, đồng thời ngăn chặn tiến tới đẩy lùi HIVS.
Nhiều địa phương đã quan tâm duy trì hoạt động của các câu lạc bộ để truyền thông dự phòng lây nhiễm HIV, lợi ích của tư vấn xét nghiệm sớm HIV, tuyên truyền về lợi ích của bảo hiểm y tế với người nhiễm HIV.
Làm thay đổi thái độ, hành vi của bản thân người nhiễm HIV và gia đình họ, qua đó giúp họ sớm tiếp cận với các dịch vụ dự phòng, chăm sóc và điều trị HIV/AIDS.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, dịch HIV/AIDS là một trong những đại dịch nguy hiểm, là mối hiểm họa đối với tính mạng.
Sức khỏe của con người và tương lai nòi giống của các quốc gia, các dân tộc trên toàn cầu, tác động trực tiếp đến sự phát triển kinh tế, văn hóa, trật tự và an toàn xã hội, đe dọa sự phát triển bền vững của đất nước.
Nhận thức rõ sự nguy hiểm của đại dịch HIV/AIDS, Đảng và Nhà nước Việt Nam đã ban hành nhiều văn bản pháp luật quan trọng nhằm khống chế sự gia tăng của dịch HIV/AIDS.
Phó Thủ tướng mong muốn qua hội thảo sẽ có thêm nhiều giải pháp nhằm tăng cường hiệu quả hợp tác giữa các tổ chức xã hội với các đối tác trong phòng chống HIV/AIDS.
Và điều trị nghiện ma túy ở Việt Nam.